Kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết các tỉnh Đông Bắc Bộ từ nay cho tới sáng ngày 12 tháng 3 chưa có nhiều biến đổi.
Sáng sớm có sương mù, trưa chiều hửng nắng, trời rét về đêm và sáng sớm với nhiệt độ thấp nhất từ 17 đến 20 độ.
Vùng núi cao thấp hơn, dưới 16 độ, ban ngày trời nắng.
Nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều từ 25 đến 28 độ, có nơi cao hơn.
Khoảng trưa chiều ngày 12 tháng 3, do có khả năng ảnh hưởng của không khí lạnh nên thời tiết có khả năng chuyển nhiều mây.
Có mưa rào và rông rải rác, đề phòng có gió giật mạnh trong cơn rông.
Có thể kèm theo lốc, sét và mưa đá, tập trung tại các tỉnh vùng núi.
Tương tự tại các tỉnh thành Tây Bắc Bộ, trời nắng giáo trong 2 ngày tới.
Với nhiệt độ cao nhất ngày từ 25 đến 28 độ, có nơi cao hơn, trời chỉ còn rét về đêm và sáng.
Sau đó từ chiều tối ngày 12 tháng 3, khi gió mùa tăng cường, trời sẽ chuyển nhiều mây, có mưa rào và rông.
Người dân đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm có thể xuất hiện kèm trong cơn rông.
Tại khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Thời tiết khá tương đồng với các tỉnh Đông Bắc Bộ, trời ít mưa trong 2 ngày tới.
Nắng ấm vào trưa chiều với mức nhiệt độ từ 26 đến 30 độ vào trưa chiều.
Sau đó cũng từ chiều tối ngày 12 tháng 3, do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Mưa sẽ xuất hiện nên nhiệt độ giảm nhẹ từ đêm ngày 12 tháng 3.
Còn các tỉnh phía Nam đèo Hải Vân, từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Nhiệt độ ngày đêm có phần cao hơn đôi chút so với khu vực phía Bắc miền Trung.
Cao nhất ngày giao động từ 27 đến 30 độ, riêng Ninh Thuận và Bình Thuận có thể chạm mức là 31 32 độ.
Cũng từ chiều tối ngày 12 tháng 3, do ảnh hưởng của không khí lạnh từ phía Bắc.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi có mưa rải rác.
Tại khu vực Tây Nguyên, thời tiết tương đối ổn định, phổ biến ngày có nắng.
Đêm không mưa, trời rét về đêm và sáng với nhiệt độ thấp nhất ban đêm.
Phổ biến ở mức là 16 mười 19 độ, còn ban ngày trời nắng với nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều.
Trong khoảng từ 27 đến 30 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành miền Nam, trời phổ biến không mưa, có nắng nhiều trong ngày.
Nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ, riêng một số nơi miền Đông Nam Bộ có thể xuất hiện nắng nóng.
Với nhiệt độ trên 35 độ.
Người dân chú ý có các biện pháp phòng chống nắng nóng.